Thực hiện tốt nhiệm vụ quân sự quốc phòng và xây dựng lực lượng dân quân tự vệ, dự bị động viên vững mạnh rộng khắp, thường xuyên chăm lo xây dựng Đảng bộ trong sạch vững mạnh, nhất là thực hiện có hiệu quả nghị quyết Trung ương 4 khóa 12 và chỉ thị số 05 của Bộ Chính trị. Chiều nay, Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn đã phối hợp với tỉnh Nghệ An long trọng tổ chức lễ kỷ niệm Lâm nghiệp Việt Nam 75 năm hình thành và phát triển. Dự lễ kỷ niệm có nguyên Tổng Bí thư Nông Đức Mạnh, đồng chí Trần Quốc Vượng, Ủy viên Bộ Chính trị, Thường trực Ban Bí thư Trung ương Đảng, các đồng chí Ủy viên Trung ương Đảng, lãnh đạo các bộ ban ngành trung ương, lãnh đạo tỉnh Nghệ An. Trên chặng đường 75 năm hình thành và phát triển, từ năm 1945 đến nay, ngành lâm nghiệp đã đạt được nhiều thành tựu to lớn, đóng góp quan trọng vào sự nghiệp xây dựng và bảo vệ Tổ quốc, phát triển đất nước.
Năm 2019, giá trị xuất khẩu lâm sản đạt 11,3 tỷ đô la Mỹ, dự kiến năm 2020 đạt 13 tỷ đô la Mỹ.
Việt Nam đã trở thành quốc gia đứng thứ 5 trên thế giới, thứ hai châu Á, thứ nhất Đông Nam Á về xuất khẩu lâm sản.
Hiện sản phẩm đồ gỗ của Việt Nam đã có mặt tại hơn 120 quốc gia và vùng lãnh thổ.
Hiện tại, Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn đang được giao chủ trì phối hợp hoàn thiện các chính sách, thể chế về lâm nghiệp.
Trong đó cần nhất quán, kiên quyết thực hiện nghiêm chủ trương đóng cửa rừng tự nhiên, nâng cao chất lượng rừng nhằm bảo vệ môi trường.
Giảm nhẹ thiên tai, chủ động ứng phó với biến đổi khí hậu, cung cấp đa dạng các dịch vụ môi trường rừng, góp phần xóa đói giảm nghèo.
Cải thiện sinh kế cho người dân nông thôn miền núi, dân tộc thiểu số và giữ vững quốc phòng an ninh.
Nhân dịp kỷ niệm lần thứ 45 năm Quốc khánh nước Cộng hòa Dân chủ Nhân dân Lào, ngày 2 tháng 12 năm 1975, ngày 2 tháng 12 năm 2020.
Ngày 1 tháng 12 năm 2020, Tổng Bí thư Chủ tịch nước Nguyễn Phú Trọng, Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc và Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân.
Đã đồng gửi điện mừng tới Tổng Bí thư Chủ tịch nước Cộng hòa Dân chủ Nhân dân Lào.
Bunyang Volachit, Thủ tướng Chính phủ nước Cộng hòa Dân chủ Nhân dân Lào Thonglun Sinsulit và Chủ tịch Quốc hội nước Cộng hòa Dân chủ Nhân dân Lào Pani Yathotu.
Bức điện có đoạn viết: "Chúng tôi hết sức vui mừng nhận thấy trong 45 năm qua, dưới sự lãnh đạo sáng suốt của Đảng Nhân dân Cách mạng Lào.
Nhân dân Lào anh em đã phát huy truyền thống anh hùng, vượt qua mọi khó khăn thử thách, đạt được nhiều thành tựu to lớn đáng tự hào trong công cuộc bảo vệ và phát triển đất nước.
Chủ quyền quốc gia và toàn vẹn lãnh thổ được giữ vững, quốc phòng an ninh được đảm bảo, chính trị xã hội ổn định.
Cùng ngày, Phó Thủ tướng Chính phủ, Bộ trưởng Bộ Ngoại giao Phạm Bình Minh đã gửi điện mừng tới Bộ trưởng Bộ Ngoại giao Lào Sạ Lòm Saycom Mạ Xít.
Và trưởng ban đối ngoại Trung mương Đảng Hoàng Bình Quân đã gửi điện mừng trưởng ban đối ngoại Trung mương Đảng Nhân dân Cách mạng Lào Sủn Thon Say Nha Trắc.
Tối nay tại Hà Nội, Đại sứ quán Lào tại Việt Nam đã tổ chức lễ kỷ niệm 45 năm Quốc khánh nước Cộng hòa Dân chủ Nhân dân Lào.
Về phía Việt Nam, tới dự có các đồng chí Ủy viên Bộ Chính trị, Tòng Thị Phóng, Phó Chủ tịch Thường trực Quốc hội Phạm Minh Chính.
Bí thư Trung ương Đảng, trưởng Ban Tổ chức Trung ương Phạm Bình Minh, Phó Thủ tướng Bộ trưởng Bộ Ngoại giao.
Cùng dự có các đồng chí Trần Thanh Mẫn, Bí thư Trung ương Đảng, Chủ tịch Ủy ban Trung ương Mặt trận Tổ quốc Việt Nam.
Trải qua 45 năm.
Dưới sự lãnh đạo của Đảng Nhân dân Cách mạng Lào.
Nhân dân các dân tộc Lào đã giành được nhiều thành tựu to lớn.
Đất nước Lào đã có những bước chuyển mình mạnh mẽ, phát triển trên cả ba lĩnh vực.
An ninh, chủ quyền dân tộc, phát triển kinh tế xã hội và nâng cao vị thế quốc tế.
Đồng chí Tòng Thị Phóng chúc mừng những thắng lợi to lớn trong công cuộc xây dựng, phát triển và bảo vệ đất nước Lào.
Đảng, Nhà nước Việt Nam luôn dành ưu tiên cao nhất và làm hết sức mình để không ngừng củng cố.
Vun đắp cho mối quan hệ hữu nghị vĩ đại, tình đoàn kết đặc biệt, sự hợp tác toàn diện giữa Việt Nam Lào.
Những năm gần đây, quan hệ hợp tác giữa Việt Nam và Lào đã không ngừng phát triển.
Mang lại nhiều lợi ích thiết thực cho nhân dân hai nước.
Đặc biệt, truyền thống đoàn kết quý báu Việt Nam Lào luôn được tiếp tục duy trì, phát huy.
Để củng cố mối quan hệ hữu nghị vĩ đại, đoàn kết đặc biệt và hợp tác toàn diện Việt Nam Lào.
Mãi mãi xanh tươi, đời đời bền vững.
Tại Đồng Nai, nơi được xem là thủ phủ chăn nuôi lợn của cả nước.
Chiều nay, lãnh đạo Chi cục Chăn nuôi thú y địa phương này xác nhận trên địa bàn vừa xuất hiện.
Một hộ chăn nuôi có lợn nhiễm bệnh dịch tả lợn châu Phi.
Ngày 27 tháng 11, nhiều con lợn đang nuôi trong chuồng của một gia đình ở ấp 10 xã Sông Ray.
Huyện Cẩm Mỹ có biểu hiện sốt, da xuất huyết, đi lại khó.

Các ngành chức năng tiến hành kiểm tra, mổ khám và lấy mẫu gửi về Chi cục Chăn nuôi.
Và Thú y tỉnh Đồng Nai xét nghiệm, kết quả phát hiện virus gây bệnh dịch tả lợn châu Phi.
Trên hai mẫu bệnh phẩm.
Ngay sau đó, chính quyền địa phương đã triển khai các biện pháp phòng chống dịch bệnh.
Và ngăn chặn dịch lây lan ra các hộ dân xung quanh.
Năm 2019, dịch tả lợn châu Phi đã gây thiệt hại nặng nề.
Khiến đàn lợn của Đồng Nai giảm xuống còn khoảng 1,5 triệu con.
Với nỗ lực tái đàn của người chăn nuôi và sự hỗ trợ của các cơ quan chức năng.
Đến thời điểm này, tổng đàn lợn của Đồng Nai đạt gần 2,2 triệu con.
Gần bằng thời điểm trước khi xảy ra dịch.
Ngày 1 tháng 12, ngành nông nghiệp tỉnh Long An đã phối hợp với chính quyền xã Vĩnh Bửu.
huyện Tân Hưng, tỉnh Long An tiến hành tiêu hủy đàn lợn 16 con trên 3 tháng tuổi.
Trọng lượng khoảng 42 kg một con của ông Lê Nhật Bình, ấp 5, xã Vĩnh Bửu.
Có 3 con chết nghi bị dịch tả lợn châu Phi.
Ông Lê Nhật Bình cho biết, ngày 28 tháng 11, gia đình phát hiện đàn lợn có vài con bỏ ăn.
Có dấu hiệu bị sốt nên mua thuốc về điều trị.
Đến ngày 30 tháng 11, đàn lợn có 3 con chết, gia đình liền báo cho cán bộ thú y xã đến xử lý.
Trước đó vào cuối tháng 10 và tháng 11, trên địa bàn huyện Tân Trụ, tỉnh Long An.
Đã xuất hiện dịch tả lợn châu Phi tại hai hộ chăn nuôi lợn.
Hiện Ủy ban nhân dân huyện Tân Trụ, tỉnh Long An vừa công bố dịch tả lợn châu Phi.
Tại xã Tân Bình và thị trấn Tân Trụ, tỉnh Long An.
Mưa lớn liên tục trong những ngày qua và hồ thủy lợi thủy điện thực hiện điều tiết xả lũ.
Nên từ trưa và chiều tối nay ngày 1 tháng 12, nhiều tuyến phố tại thành phố Tam Kỳ, tỉnh Quảng Nam.
Bị ngập trên diện rộng.
Riêng tại khu vực chợ Tam Kỳ bị ngập sâu, khiến việc buôn bán lưu thông qua khu vực này gặp nhiều khó khăn.
Mưa lớn kéo dài cùng với hồ thủy lợi Phú Ninh điều tiết xả lũ khiến nhiều tuyến đường bị ngập cục bộ.
Tại khu vực chợ Tam Kỳ ở phường Phước Hòa, nhiều nơi ngập sâu đến hơn 0,5 mét.
Khiến việc mua bán của nhân dân gặp khó khăn.
Nhiều kiosk quầy hàng buộc phải đóng cửa.
Còn tại thành phố Hội An, nhiều đường trong khu phố cổ Hội An đã bị ngập sâu từ 30 đến 40 cm.
Người dân phải dùng thuyền để đi lại.
Để bảo đảm an toàn, chính quyền thành phố Hội An đã cho học sinh ở một số khu vực nghỉ học.
Trong 2 ngày, mùng 1 và mùng 2 tháng 12.
Hiện mực nước trên các sông Vu Gia, Thu Bồn và Tam Kỳ đang lên cao, đều ở mức trên báo động 3.
Dự báo trong 6 đến 12 giờ tới, mực nước trên các sông này lên xấp xỉ báo động 3.
Tối nay, Công an tỉnh Đồng Nai cho biết đã bắt giữ đối tượng Mai Xuân Bình, 21 tuổi.
thường trú tại huyện Bảo Lộc, tỉnh Lâm Đồng.
Bình được xác định là nghi can đã xông vào cướp tại phòng giao dịch Hóa An.
Ngân hàng Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn chi nhánh Bắc Đồng Nai.
Ở thành phố Biên Hòa gây xôn xao dư luận ở địa phương mà truyền hình nhân dân đã đưa tin.
Khoảng 16 giờ chiều ngày 26 tháng 11, đối tượng Bình đi xe máy đến phòng giao dịch Hóa An.
Ở địa chỉ số 2106 quốc lộ 1K, phường Hóa An, thành phố Biên Hòa.
Sau khi để xe máy ở phía ngoài lề đường, đối tượng đội mũ bảo hiểm, bịt khẩu trang màu đen.
Đeo găng tay và ba lô tiến vào bên trong.
Khi đến bàn giao dịch, nhân viên đang làm việc.
Bình bất ngờ rút từ trong ba lô ra một vật màu đen nghi giống như quả lựu đạn.
Rồi bước lên tấm kính bàn khu vực nhân viên ngân hàng làm việc.
Bình dùng vật màu đen uy hiếp buộc hai nhân viên đi vào phía bên trong căn phòng.
Sau đó Bình quay trở lại khu vực giao dịch của hai nhân viên với mục đích để tìm tiền.
Rồi nhanh chóng leo qua tấm kính để trốn thoát.
Qua kiểm đếm, phía ngân hàng xác định đối tượng chưa cướp được tiền.
Vụ việc đang được công an tỉnh Đồng Nai tiếp tục điều tra làm rõ.
Liên quan đến vụ vận chuyển trái phép 51 kg vàng qua biên giới.
Ngày hôm nay, cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh An Giang đã ra quyết định khởi tố bổ sung thêm hai bị can liên quan.
Hai bị can bao gồm Nguyễn Thị Kim Hạnh, còn gọi là Mười Tường.
Trú tại ấp Phước Thọ, xã Đa Phước, huyện An Phú, tỉnh An Giang.
Và Lê Thị Bạch Vân, chú tại ấp Kiên Bình 1, xã Kiến An, huyện Chợ Mới, tỉnh An Giang.
Bị can Hạnh được xác định là đối tượng cầm đầu đường dây.
Do cả hai bị can hiện không có mặt tại địa phương và chưa rõ đang ở đâu.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh An Giang đã ra quyết định truy nã đặc biệt nguy hiểm đối với hai đối tượng trên.
Cơ quan, tổ chức, người dân phát hiện hoặc biết thông tin về các đối tượng nêu trên.
Cần thông báo ngay cho cơ quan công an gần nhất hoặc báo về cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh An Giang.
Thưa quý vị, những thông tin vừa rồi đã kết thúc phần tin trong nước tối nay.
Tiếp nối chương trình, mời quý vị cùng theo dõi những tin tức quốc tế nổi bật có trong bản tin GMT +7.
Cùng với biên tập viên Thanh Huyền.
Xin mời chị Thanh Huyền.
Vâng, xin cảm ơn chị Thanh Hương.
Xin kính chào và cảm ơn quý vị đang theo dõi bản tin GMT +7.
Những thông tin quốc tế đáng chú ý sẽ có ngay sau đây.
Luật kiểm soát xuất khẩu của Trung Quốc.
Chính thức có hiệu lực.
OPEC cộng đối mặt với thử thách cân bằng thị trường dầu mỏ.
Vận chuyển vaccine COVID-19, sứ mệnh thế kỷ của ngành hàng không.
Thưa quý vị, hãng tin Tasnim của Iran dẫn một số nguồn thạo tin đã bác bỏ thông tin.
Tư lệnh cấp cao của lực lượng vệ binh cách mạng Hồi giáo Iran thiệt mạng.
Trong một vụ tấn công bằng máy bay không người lái ở biên giới Syri-Iraq.
Truyền thông Iran cũng dẫn một số nguồn tin lưu ý rằng thông tin này được lan truyền.
Trong bối cảnh gần đây xảy ra vụ ám sát nhà khoa học Iran Mohsen Fakhrizadeh.
Nhằm gây ảnh hưởng đến dư luận.
Trước đó, kênh truyền hình Al Arabiya của Ả Rập Xê Út dẫn các nguồn tin Iraq thông báo.
Một trong những chỉ huy của lực lượng vệ binh cách mạng Hồi giáo Iran.
Và ba người tháp tùng bị ám sát khi bị tập kích gần cửa khẩu Al Qaim.
Ở biên giới Syri Iraq.
Dù chưa quyết định thời điểm cụ thể tổ chức hội nghị thượng đỉnh của Tổ chức Hiệp ước.
Bắc Đại Tây Dương NATO sắp tới. Nhưng hôm qua, Tổng thư ký NATO Jens Stoltenberg.
Đã mời ông Joe Biden, người được truyền thông Mỹ đưa tin đắc cử Tổng thống thứ 46 của Mỹ.
Tham dự hội nghị này sau khi nhậm chức.
Tuyên bố đưa ra trước thềm cuộc họp của NATO trong tuần này để bàn về chiến lược chung.
Của tổ chức này, đặc biệt trong vấn đề củng cố vai trò của NATO như là nhân tố chủ chốt.
Của phương Tây.
Tuần trước, cả Tổng thư ký NATO và Chủ tịch Hội đồng châu Âu đều có cuộc điện đàm.
Với ông Biden, đề nghị ông xây dựng lại mối quan hệ xuyên Đại Tây Dương và gặp gỡ.
Các đồng minh châu Âu của Washington.
Trong đó, Tổng thư ký NATO Jens Stoltenberg đã cảm ơn ông Biden là người ủng hộ lâu dài.
Cho NATO và mối quan hệ xuyên Đại Tây Dương, trong khi Chủ tịch Hội đồng châu Âu.
Charles Michel cũng đề xuất xây dựng lại mối quan hệ xuyên Đại Tây Dương bền vững hơn.
Luật kiểm soát xuất khẩu áp dụng cho tất cả các công ty ở Trung Quốc vừa chính thức có hiệu lực.
Từ ngày hôm nay. Theo luật, Trung Quốc có thể thực hiện các biện pháp đối phó với bất kỳ quốc gia.
Hoặc khu vực nào lạm dụng các biện pháp kiểm soát xuất khẩu và gây ra mối đe dọa đối với an ninh.
Và lợi ích quốc gia của Trung Quốc.
Đạo luật mới có hiệu lực từ ngày 1 tháng 12 và áp dụng cho mọi công ty ở Trung Quốc.
Bao gồm doanh nghiệp có vốn đầu tư từ nước ngoài. Phạm vi của.
Luật rất rộng rãi và có liên quan đến các nhà xuất khẩu, nhà cung cấp dịch vụ trung gian như giao nhận hàng hóa.
Cũng như những người mua hàng hóa đó ở nước ngoài.
Các sản phẩm quân sự, vật liệu hạt nhân, mặt hàng có công dụng kép trong các lĩnh vực dân sự và quốc phòng.
Cũng nằm trong danh mục kiểm soát chặt chẽ.
Các cá nhân và tổ chức vi phạm luật sẽ bị phạt tiền tới 20 lần giá trị giao dịch và bị thu hồi giấy phép xuất khẩu.
Trung Quốc cho biết luật kiểm soát xuất khẩu đưa ra nhằm mục đích bảo vệ an ninh quốc gia của Trung Quốc.
Thông qua việc quản lý các hoạt động xuất khẩu vật liệu và công nghệ nhạy cảm được liệt kê trong danh sách kiểm soát.
Giới quan sát nhận định đây là đòn trả đũa Mỹ khi Washington liên tục đưa ra các đòn trừng phạt công ty công nghệ của Bắc Kinh.
Chính phủ Anh thông báo kể từ sau tháng 9 năm 2021, các công ty viễn thông của Anh sẽ không được cài đặt thiết bị mạng viễn thông di động thế hệ thứ 5.
Hay còn gọi là 5G của công ty Huawei Trung Quốc.
Thông báo được đưa ra trước thềm một cuộc tranh luận tại Quốc hội Anh về dự luật viễn thông mới và việc hoàn tất lịch trình gỡ bỏ thiết bị của Huawei.
Bộ trưởng phụ trách kỹ thuật số, văn hóa, truyền thông và thể thao Anh Oliver Dowden cho biết.
Anh đang lên lộ trình loại bỏ hoàn toàn các nhà cung cấp tiềm ẩn rủi ro khỏi các mạng 5G của nước này.
Điều này sẽ được thực hiện thông qua việc sử dụng các quyền hạn mới để xác định và cấm các thiết bị viễn thông tiềm ẩn mối đe dọa đối với an ninh quốc gia. Các
Công ty Anh nếu vi phạm sẽ bị phạt tới 100.000 bảng.
Chính phủ Anh cũng đề ra chiến lược mới nhằm đa dạng hóa chuỗi cung ứng 5G.
Bao gồm một khoản đầu tư ban đầu trị giá 250 triệu bảng.
Phối hợp thử nghiệm với công ty NEC của Nhật Bản và thiết lập các cơ sở nghiên cứu mới.
Cách đây ít phút, cuộc họp trực tuyến của tổ chức các nước xuất khẩu dầu mỏ OPEC và các nhà sản xuất khác.
Còn được gọi là nhóm OPEC cộng, vừa được tổ chức nhằm đưa ra quyết sách cuối cùng về việc gia hạn thỏa thuận cắt giảm sản lượng.
Dự kiến quyết định này sẽ tác động lớn đến quỹ đạo ngắn hạn của thị trường dầu thô quốc tế.
Trong bối cảnh đại dịch COVID-19 tiếp tục tạo áp lực đối với nhu cầu tiêu thụ năng lượng toàn cầu.
Trong bài phát biểu tại cuộc họp trực tuyến của nhóm OPEC cộng, Bộ trưởng Năng lượng Algeria cho biết.
Trong năm tới, nền kinh tế toàn cầu được dự báo sẽ tăng trưởng trở lại.
Mức trước đại dịch, ước tính vào khoảng 4,4% và tăng trưởng nhu cầu dầu dự kiến sẽ ở mức cao với 6,1 triệu thùng một ngày.
Tuy nhiên, theo giới quan sát, cuộc họp của OPEC cộng đứng trước nguy cơ bất đồng cao.
Khi một số thành viên phải chịu thiệt hại lớn nếu tiếp tục cắt giảm sản lượng.
Đặc biệt khi giá dầu ghi nhận mức tăng tích cực trong thời gian gần đây.
Dù vậy, hầu hết các nhà phân tích đều dự đoán mức cắt giảm 7,7 triệu thùng một ngày hiện nay.
Theo thỏa thuận đạt được hồi tháng 4, sẽ được gia hạn từ 3 đến 6 tháng.
Facebook tuyên bố đã gần đạt được thỏa thuận mua Kustomer có trị giá lên tới hơn 1 tỷ đô la Mỹ.
Đây là công ty khởi nghiệp chuyên về các nền tảng và chương trình hỗ trợ dịch vụ khách hàng.
Sử dụng công nghệ trí tuệ nhân tạo AI để tương tác với con người.
Cách đây khoảng một năm, công ty công nghệ Kustomer được định giá khoảng 710 triệu đô la Mỹ.
Công nghệ của hãng Kustomer cho phép thu nhận các cuộc trò chuyện từ các kênh khác nhau.
Và đưa chúng về một màn hình duy nhất mà hiện nay khách hàng ngày càng có xu hướng thích liên lạc với các công ty.
Qua tin nhắn hơn là gọi trực tiếp.
Hồi tháng 10, Kustomer cho biết công ty bắt đầu tích hợp với tính năng tin nhắn trên Instagram của Facebook.
Tính tới thời điểm này, Facebook đã mua hơn 100 công ty, trong đó có nhiều thương hiệu đình đám như Instagram.
với giá gần 1 tỷ đô la Mỹ vào năm 2012 hay WhatsApp với giá 19 tỷ đô la Mỹ năm 2014. Thưa quý vị, đại dịch COVID-19 trên thế giới đang diễn biến hết sức phức tạp. Hơn bao giờ hết thì việc cần có đủ vaccine để trở lại cuộc sống bình thường là mong.
Được quan tâm. Và đây thực sự là một sứ mệnh độc nhất vô nhị đối với ngành hàng không.
Trong một khu kho lạnh nằm sát sân bay Frankfurt của Đức, hãng hàng không Deutsche Lufthansa AG.
Đang hoàn tất công tác chuẩn bị để đưa đội tàu bay ngủ đông đã lâu vào thực hiện sứ mệnh vận chuyển hàng triệu liều vaccine ngừa COVID-19.
Nhiệm vụ này đã được Lufthansa, một trong những hãng vận tải hàng không lớn nhất thế giới, lên kế hoạch từ tháng 4.
Với tần suất bay thấp do nhu cầu đi lại của hành khách lao dốc giữa đại dịch.
Các hãng hàng không sẽ đóng vai trò quan trọng trong nỗ lực diệt trừ COVID-19 thông qua việc vận chuyển hàng triệu liều vaccine tới mọi ngõ ngách trên toàn cầu.
Đó là nhiệm vụ chưa có tiền lệ, đầy khó khăn sau khi các hãng hàng không buộc phải sa thải nhân viên, cắt giảm đường bay để sống sót trong khủng hoảng.
Đây sẽ là hoạt động hậu cần lớn nhất và cũng thuộc diện phức tạp nhất của ngành hàng không.
Cả thế giới đang dựa vào chúng tôi. Vận chuyển vaccine cho hàng triệu người khắp thế giới sẽ là sứ mệnh thế kỷ của vận tải hàng không.
Theo ước tính, để thực hiện sứ mệnh thế kỷ này, ngành hàng không sẽ cần phải sử dụng 8.000 chuyến bay dòng máy bay Boeing 747 có sức chở 110 tấn.
Sẽ phải mất đến 2 năm để chuyên chở 14 tỷ liều vaccine, bảo đảm cho mỗi một người trên thế giới được tiêm ngừa hai mũi vaccine.
Nhiệm vụ vận chuyển vaccine quan trọng như chinh phục đỉnh Everest. Tuy nhiên, để chinh phục được mốc này, ngành hàng không sẽ phải vượt qua không ít khó khăn.
Các tàu bay chuyên dụng vẫn đang hoạt động hết công suất. Tuy nhiên, lưu lượng hàng hóa qua đường hàng không không suy giảm mạnh trong năm nay do số lượng máy bay chở khách phải nằm bến tăng vọt.
Các hãng hàng không mới chỉ hoán cải khoảng 2.500 máy bay chở khách sang chở hàng. Tuy nhiên, vận chuyển vaccine bằng đường hàng không hiện giờ đang gặp thách thức do các phi công không được bay thường xuyên đến các điểm thông thường.
Chúng ta phải hành động rất nhanh chóng để giúp thế giới chống chọi với đại dịch. Một điểm quan trọng là phải vận chuyển vaccine bằng máy bay.
Tới những đối tượng cần được tiêm ngừa, vì thế cần phải mở lại đường bay.
Muốn cho phép nhiều máy bay trở lại hoạt động, chính phủ các nước cần mở cửa du lịch, đi lại bằng đường hàng không.
Trong khi đó, vaccine do Pfizer-BioNTech nghiên cứu phát triển cũng đặt ra thách thức mới. Loại vaccine này khi vận chuyển phải được bảo quản trong điều kiện lạnh sâu, ít nhất là âm 70 độ C, tức là lạnh hơn nhiệt độ mùa đông ở Bắc Cực.
Trước khi đến đích, vaccine có thể được để trong hộp ở nhiệt độ cực lạnh.
Từ đó giúp nâng thời hạn sử dụng của vaccine thêm 6 tháng, hoặc là đặt trong tủ lạnh ở bệnh viện với nhiệt độ từ 2 đến 8 độ C, hoặc là trong các thùng chứa đặc biệt do Pfizer chế tạo.
Cũng có thể sử dụng giải pháp tạm thời là dùng đá khô ướp lạnh trong thời gian 15 ngày.
Bất chấp những lo ngại, một mạng lưới toàn cầu đã được thiết lập hoàn chỉnh về phân phối dược phẩm, làm tiền đề để thúc đẩy quá trình phân phối vaccine.
Theo đó, các thành phố từ Miami, Dallas và London đến Leeds ở Bỉ, Dubai, Mumbai, Singapore và Incheon đều đã có sẵn những kho chứa siêu lạnh.
Bên cạnh đó, việc giao hàng sẽ không chỉ là nhiệm vụ của riêng các hãng hàng không.
Xe ô tô, xe buýt, xe tải, thậm chí là xe máy, xe đạp và lừa cũng có thể được sử dụng để phân phối vaccine đến những vùng nông thôn hẻo lánh.
Nhiều nơi có thể phải cần sử dụng cả hình thức giao hàng đi bộ.
Không thể có đủ tủ đông ở tất cả mọi nơi.
Những loại vaccine đông lạnh này thường có độ ổn định không cao.
Các công ty dược cần phải tìm ra cách thức để nâng cao tính ổn định cho vaccine.
Hiệp hội Vận tải Hàng không Thế giới cũng cảnh báo nguy cơ vaccine bị làm giả hoặc thậm chí là cả ý đồ làm gián đoạn việc phân phối.
Trước các lo ngại đó, các công ty dược đã lên tiếng trấn an, khẳng định rằng họ sẽ yêu cầu các hãng vận tải hộ tống an ninh nghiêm ngặt đối với từng lô vaccine.
Và thông tin vừa rồi cũng đã khép lại bản tin GMT+7 tối nay. Cảm ơn quý vị đã quan tâm theo dõi. Thân ái, chào tạm biệt.